Điểm trưa và chiều. Quá trình hoạt động trở lại của vùng thấp phía Tây cũng khiến cho thời tiết các tỉnh miền Trung hôm nay sẽ có nắng nhiều hơn. Tại khu vực từ Thanh Hóa cho tới Thừa Thiên Huế, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ phổ biến ở mức từ 29 đến 32 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây của khu vực này, nhiệt độ có thể cao trên 33 độ.
Cộng với độ ẩm ban trưa giảm thấp dưới 55% nên cũng không tránh khỏi cảm giác khô nóng khó chịu.
Xa hơn về phía Nam, hôm nay nắng nóng vẫn tiếp tục là thời tiết chủ đạo tại khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay trên các khu vực vẫn ở mức cao từ 33 đến 34 độ.
Riêng các tỉnh miền Đông của Nam Bộ nhiệt độ đạt mức trên 35 độ, thời tiết nóng bức.
Không chỉ đối mặt với nắng nóng, dự báo từ nay cho đến ngày 23 tháng 3 do ảnh hưởng của kỳ triều cường.
nên mực nước trên sông Sài Gòn dâng lên cao.
Nguy cơ cao sẽ xảy ra ngập lụt ở các vùng trũng thấp thuộc khu vực thành phố Hồ Chí Minh, nên người dân nơi đây cần hết sức lưu ý.
Trên biển, cùng với quá trình mở rộng và phát triển trở lại của vùng áp thấp phía Tây.
Hôm nay gió trên khu vực Vịnh Bắc Bộ được dự báo sẽ mạnh dần lên.
Chiều tối có thể mạnh lên tới cấp 6 gây sóng cao và biển động.
Trong khi đó các vùng biển khác tiếp tục ổn định, khắp nơi đều chỉ có gió yếu, sóng thấp, biển êm.
Cộng với mưa rông không xuất hiện nên tầm nhìn xa thoáng đãng trên 10 km.
Thời tiết nhìn chung tiếp tục thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.